Và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh tối Chủ nhật ngày 29 tháng 5 với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật. Thông tin mới nhất liên quan đến đường dây cho vay nặng lãi theo hình thức tín.
Đen xuyên quốc gia do đối tượng người Trung Quốc là Liu Zhanyang sinh năm 1992, sống tại quận Cầu Giấy, Hà Nội, điều hành tại Việt Nam. Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án. Theo tài liệu điều tra, vào khoảng năm 2017, Liu Zhanyang quen biết với Li. Đến tháng 6 năm 2019, Li đã thuê Yang làm việc tại một công ty con trong hệ thống của Li.
Có trụ sở đặt tại phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Với nhiệm vụ là quản lý điều hành các bộ phận tại Việt Nam.
Để vận hành phần mềm cho vay nặng lãi với tên gọi là Ovay.
Đến tháng 3 năm 2020, Ly yêu cầu Yang bàn giao lại việc quản lý phần mềm Ovay cho đối tượng khác.
Cả hai đối tượng này bàn bạc thống nhất đổi tên công ty.
Thành công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Upay Việt Nam cho Yang làm giám đốc.
Bước đầu làm rõ có khoảng 1 triệu tài khoản khách hàng đăng nhập vào hệ thống 3 app cho vay.
Của đường dây trên với dòng tiền giao dịch lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã bắt khẩn cấp 21 đối tượng.
Trong đó có 5 đối tượng bị bắt về hai hành vi là cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Sáu đối tượng còn lại bị bắt về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tiếp tục thông tin liên quan đến vụ việc hai tài xế xe container cầm dao đuổi chém tài xế xe tải ben trên quốc lộ 51.
Chiều nay, Công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đang tiến hành xác minh làm rõ vụ việc.
Cụ thể vào trưa ngày hôm nay, tài xế xe tải ben và tài xế xe container đang chạy trên quốc lộ 51.
Thì xảy ra xích mích lời qua tiếng lại, cho rằng tài xế xe tải ben phóng nhanh vượt ẩu nên hai bên đã xảy ra xô xát.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh tài xế xe tải ben bị hai tài xế xe container dùng dao tấn công.
Rất may, tài xế xe container dùng sống dao đánh chứ không đâm chém.
Vụ việc đã khiến người dân hai bên đường hoảng sợ. Nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng công an xác minh làm rõ.
Một vụ khai thác cát sông trái phép tại khu vực cửa sông Hàm Luông, Thủy Phận, xã Thạnh Hải, tỉnh Bến Tre vừa bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Các phương tiện bị bắt quả tang bao gồm tàu hút biển kiểm soát SG 7791, tàu sắt BTR 7277 và tàu đẩy biển kiểm soát.
Tổng số cát do các đối tượng hút trộm tại thời điểm bị phát hiện bắt quả tang là 16,6 mét khối.
Chủ cả ba phương tiện trên đều không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan đến việc cấp phép khai thác cát. Thưa quý vị.
Hai tiếng đồng hồ mưa lớn vào chiều ngày hôm nay đã khiến cho các quận nội thành.
Tại Hà Nội bị ngập sâu, giao thông đình trệ.
Nhiều tuyến đường như là Nguyễn Xiển hay Khuất Duy Tiến đã ghi nhận nhiều điểm ngập khiến giao thông trở nên hỗn loạn.
Khi người dân đi trên vỉa hè đã gặp phải xe máy đi ngược chiều để tránh đoạn ngập.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia ghi nhận quận Cầu Giấy mưa to nhất với lượng là gần 170 mm trong vòng 2 giờ.
Tiếp theo là Tây Hồ 150 mm, Hoàng Mai 120 mm, các quận Nam Từ Liêm, Thanh Xuân, Ba Đình và huyện Thanh Trì lượng mưa trên 100 mm.
Nguyên nhân mưa là tác động của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ vốn gây mưa trong nhiều ngày nay.